Công ty trực thăng miền Nam đã tổ chức lễ khai trương đường bay Vũng Tàu Côn Đảo.
Phục vụ người dân và khách du lịch đi tuyến Vũng Tàu Côn Đảo và ngược lại bằng máy bay trực thăng.
Hai loại máy bay Mi-171V và Mi-172 đều do Nga sản xuất.
Có sức chứa 3 thành viên tổ bay và 22 hành khách.
Từ ngày 26 tháng 4, công ty trực thăng miền Nam sẽ thực hiện chuyến bay đầu tiên phục vụ hành khách.
Lịch bay là hai chuyến, khứ hồi một tuần vào thứ Sáu và Chủ nhật hàng tuần.
Việc khai trương đường bay này góp phần phát triển du lịch Côn Đảo nói riêng và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung.